Thông tin liên quan đến hai vụ cháy thương tâm vừa xảy ra tại Hà Nội và Hải Phòng khiến ít nhất 7 người thiệt mạng.
Vụ cháy ngôi nhà 4 tầng tại quận Hà Đông, Hà Nội vào lúc 7 giờ sáng nay đã cướp đi sinh mạng của 4 người trong một gia đình.
Hiện trường là ngôi nhà số 24 phố Thành Công, phường Quang Trung, quận Hà Đông.
Đây là ngôi nhà 4 tầng của gia đình anh Nguyễn Quang Minh sinh năm 1980.
Căn nhà 4 tầng được bít kín bằng kim loại khu vực ban công.
Tại hiện trường, theo quan sát của phóng viên INTV đã có rất nhiều khói đen và lửa bốc ra ở cả hai tầng nhà.
Sau khi phát hiện cháy, người dân địa phương đã báo lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Và dùng bình xịt cùng nhiều phương tiện tại chỗ tiếp cận không chế đám cháy.
Nhưng do lửa bốc lên quá nhanh và mạnh khiến người dân xung quanh không thể kiểm soát.
Sau 15 phút, lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp có mặt.
Huy động nhiều cán bộ chiến sĩ và xe chuyên dụng tiếp cận và khống chế được ngọn lửa.
Đến 8 giờ 15 phút đám cháy được dập tắt.
Thông tin ban đầu xác định đã có 4 người chết gồm 3 cháu nhỏ và một người già là các con và mẹ của anh Minh chủ nhà.
Thiệt hại về tài sản chưa xác định, cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân.
Trước đó vào chiều tối qua tại địa chỉ số 144 Văn Cao, phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng cũng đã xảy ra vụ hỏa hoạn khiến 3 nạn nhân thiệt mạng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 14 h ngày 12 tháng 5 sau khi nhận tin báo.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Ngô Quyền phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng khẩn trương xử lý sơ tán người, di chuyển tài sản vật dụng có thể gây nổ.
Ra khỏi khu vực dễ cháy, ngăn không cho cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Đến khoảng 16 h 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Sau đó các lực lượng chức năng tiếp tục xử lý không cho đám cháy bùng phát trở lại, bảo đảm an ninh trật tự tại hiện trường.
Lực lượng chức năng đã xác định tại thời điểm xảy ra cháy có 4 người trong nhà, một người được giải cứu, 3 người thiệt mạng, toàn bộ tài sản bị thiêu rụi.
Ủy ban nhân dân quận Ngô Quyền chỉ đạo các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân, xác minh danh tính của các nạn nhân để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng nằm trong đường dây mua bán tàng trữ trái phép 14 bánh heroin.
Và hơn 1 kg ma túy tổng hợp mà đơn vị này vừa triệt phá.
Ngày 27 tháng 3, tại khu vực ngã tư phố Thanh Nhàn, Kim Ngưu, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, tổ công tác của công an quận Hai Bà Trưng kiểm tra Phan Thu Hoài.
Trú tại khu đô thị Vinhomes Ocean Park, huyện Gia Lâm, phát hiện và thu giữ một hộp giấy bên trong có chứa 891,16 gram ketamin.
Tại cơ quan công an, Hoài khai nhận số ma túy trên mua về với mục đích để bán lại kiếm lời.
Mở rộng điều tra, công an quận Hai Bà Trưng bắt giữ thêm 4 đối tượng Trần Văn Huy, Nguyễn Thị Thanh Huyền, Trần Thị Chiến và Đỗ Duy Phong.
Tổng số vật chứng thu giữ trong vụ án gồm 14 bánh heroin, gần 70 gram ma túy tổng hợp, gần 120 gram methamphetamine và hơn 1 kg ketamin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Thu Hoài, Trần Văn Huy và Nguyễn Thị Thanh Huyền.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, Trần Thị Chiến về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Đỗ Duy Phong về tội tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Lừa bán hàng online để chiếm đoạt tiền, thủ đoạn không mới nhưng vẫn liên tục có thêm nhiều nạn nhân sập bẫy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa đấu tranh làm rõ một nhóm lừa đảo với hơn 300 nạn nhân, số tiền chiếm đoạt lên đến 1 tỷ đồng.
Qua công tác trinh sát trên không gian mạng và nắm tình hình địa bàn.
An thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện một nhóm đối tượng ở xã Ea Tu có nhiều biểu hiện hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau đó, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã xác lập chuyên án và phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk vào cuộc xác minh điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã triệt phá thành công ổ nhóm trên tại một phòng trọ ở xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đó là Trần Đình Lập, Trần Đức Thịnh, Lê Bá Kiên, Trần Đình Công và Nguyễn Tiến Quang, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhóm này do Lập cầm đầu.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ các đối tượng mua lại một group trên mạng xã hội Facebook với hơn 33.000 thành viên.
Sau đó sao chép hình ảnh các tài khoản game đột kích của người khác rồi đăng giao bán trên group này.
Khi có người mua và chuyển tiền thành công thì các đối tượng cắt đứt liên lạc, chiếm đoạt tiền.
Tụi em dùng tiền đã đi lừa của người khác được để đi mua.
Hai máy tính và anh Thịnh thuê phòng trọ và tụi em đặt máy tính ở phòng trọ và làm việc.
Trước khi thực hiện hành vi lừa đảo thì tụi em lên mạng mua một group trị giá 17 triệu đồng.
Hàng ngày tụi em dùng những cái Facebook mà đã giả những cái người bán hàng thật và đăng những cái bài bán y đúc những người đó.
Nhưng mà thực tế là tụi em không có acc để bán cho người ta.
Tụi em chỉ lợi dụng cái sự uy tín của người ta để thực hiện hành vi lừa đảo của mình thôi.
Khi mà có người mua chuyển tiền xong thì tụi em chặn và không liên lạc với người đó nữa.
Chúng tôi đánh giá đường dây này hoạt động là rất tinh vi, có sự cấu kết chặt chẽ giữa các thành viên trong nhóm.
Có sự phân công vai trò nhiệm vụ của từng người.
Các đối tượng là hoạt động liên tuyến, liên địa bàn và bị hại là trải dài qua nhiều tỉnh thành trên khắp đất nước.
Để thực hiện hành vi phạm tội, các đối tượng mua một tài khoản group với số tiền là 17 triệu đồng từ tài khoản group này.
Các đối tượng làm giả các cái Facebook của người cần bán tài khoản game đột kích.
Sau khi làm giả.
Facebook xong thì các đối tượng này là đưa vào group và đăng bán.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, các đối tượng là mua và nhờ người đứng tên tài khoản ngân hàng.
Sau khi người bị hại chuyển tiền vào những tài khoản trung gian này thì các đối tượng sẽ là chuyển về tài khoản ngân hàng của các đối tượng.
Rồi sau đó rút, chiếm đoạt và tiêu xài.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ nhóm đối tượng này đã lừa bán game đột kích cho hơn 300 người.
Ở nhiều tỉnh thành trong cả nước, chiếm đoạt số tiền khoảng 1 tỷ đồng.
Sau 5 ngày xét.
Xử và nghị án, chiều qua Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án bị cáo Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding.
Thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Capital và Công ty Cổ phần Louis Land.
5 năm 6 tháng tù về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Bảy bị cáo còn lại bị tuyên phạt các mức án từ 3 năm tù treo đến 4 năm tù giam.
Bản án sơ thẩm nêu rõ Đỗ Thành Nhân đã bàn bạc thống nhất câu kết với Đỗ Đức Nam.
Dùng nguồn tiền của công ty cổ phần tập đoàn quản lý tài sản Chí Việt.
Để mua khối lượng lớn cổ phiếu có mã chứng khoán là BII và TGG.
Thâu tóm các công ty phát hành các cổ phiếu này.
Trong khi các công ty đó hoạt động sản xuất kinh doanh lỗ, có nợ xấu.
Cổ phiếu có giá trị thấp, có nguy cơ bị hủy niêm yết.
Không có nhiều nhà đầu tư quan tâm giao dịch mua bán đầu tư.
Các bị cáo đã sử dụng nhóm 17 tài khoản chứng khoán đăng ký tên người thân.
Lãnh đạo nhân viên thân tín để chỉ đạo thực hiện việc mua bán cổ phiếu lòng vòng.
Tạo cung cầu giả để đẩy giá cổ phiếu, thao túng thị trường chứng khoán.
Thu lợi bất chính gần 155 tỷ đồng.
Bản án xác định các bị cáo trong vụ án đều có thái độ khai báo thành cẩn.
Ăn năn hối cải, lần đầu phạm tội, có nhân thân tốt, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Chủ động nộp tiền khắc phục hậu quả.
Do vậy, tòa quyết định cho các bị cáo được giảm nhẹ hình phạt.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 6 đối tượng cùng trú tại thành phố Hà Nội và Hà Nam.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá lên đến 50 tỷ đồng một tháng.
Tại cơ quan công an, Đỗ Mạnh Chức, chú thành phố Hà Nội khai nhận là đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Chức đã sử dụng điện thoại di động, máy tính cá nhân.
Truy cập vào các trang web cá độ bóng đá agbóng.
Com để cá độ và chơi số lô số đề.
Sau đó Chức chia nhỏ các tài khoản, trang bóng cho các đối tượng tham gia cùng cá độ, chơi số lô số đề.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Từ đầu năm 2023 đến thời điểm bắt giữ, các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền 50 tỷ đồng một tháng.
Ngoài khởi tố 6 đối tượng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để khởi tố về tội môi giới mại dâm và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đối với các đối tượng trên và các đối tượng khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Minh Phương.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra của cơ quan công an, Phan Minh Phương làm việc tại sân bay Chu Lai.
Cuối năm 2019, khi biết Phạm Minh Vương đang làm việc tại sân bay Đà Nẵng.
Muốn xin về sân bay Chu Lai để gần nhà.
Phương nói có quen biết các lãnh đạo sân bay Chu Lai nên có thể xin việc cho Vương về sân bay Chu Lai.
Với chi phí là 500 triệu đồng, đưa trước 300 triệu đồng.
Phương hứa muộn nhất là tháng 6 năm 2020 sẽ có quyết định nhận công tác.
Tin tưởng hứa hẹn của Phương nên Vương đã đưa cho Phương 300 triệu đồng.
Tuy nhiên đến đầu năm 2023 vẫn không xin việc được.
Khi Vương đòi tiền lại thì Phương không trả.
Trốn tránh không gặp và không trả tiền.
Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử cặp vợ chồng bị cáo.
Nguyễn Thế Anh và Nguyễn Thị Kim Ngân cùng chú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 19 tháng 3, Thế Anh và Ngân rủ nhau lên đèo Hải Vân chơi.
Đến đoạn khúc cua tay áo thuộc phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Cả hai vợ chồng dừng xe.
Thấy nhiều người tụ tập, Thế Anh và Ngân đã thực hiện đổi người lái trên xe mô tô.
Sau khi vụ việc được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng đã gây nên bức xúc trong nhân dân.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa án nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Thế Anh 18 tháng tù giam.
Và Nguyễn Thị Kim Ngân 12 tháng tù cho hưởng án treo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.